Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Phạm Minh Châu, sinh năm 1986, ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Về hành vi chống người thi hành công vụ tại chốt kiểm soát dịch.
trước đó vào khoảng mười bốn h ngày bốn mười châu điều khiển xe mô tô biển kiểm soát mười chín b một hai mươi hai nghìn hai trăm năm mươi hai
19 B 1 22252 chở Triệu Minh Hải sinh năm 1981 đi từ thành phố Việt Trì đến thành phố Vĩnh Yên.
Khi đến chốt kiểm soát đầu cầu Hạc Trì, xã Bồ Giao, huyện Vĩnh Tường, do không có giấy tờ theo quy định.
Nên hai đối tượng đã điều khiển xe đi vào đường ngược chiều, mục đích đi qua chốt để trốn tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Khi phát hiện hành vi trên, tổ công tác tại chốt đã ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Nhưng Châu không chấp hành mà cố tình phóng qua chốt kiểm soát và bỏ chạy theo quốc lộ 2A hướng về phía thành phố Vĩnh Yên.
Quá trình bỏ chạy, hai đối tượng đã tách ra làm hai hướng để lẩn trốn.
Hải bỏ trốn về nhà thành phố Việt Trì, còn Châu phóng xe vào một nhà dân để lẩn trốn.
Ngay sau đó, tổ công tác đã truy tìm được Châu, yêu cầu Châu quay về chốt phòng chống dịch để làm việc.
Tuy nhiên Châu ngoan cố có hành vi giằng co, đồng thời dùng dao chém lực lượng làm nhiệm vụ để tẩu thoát.
Ngay sau đó, cả Châu và Hải đã bị bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Đang thụ lý, xác minh, tố giác tin báo về tội phạm của hai người dân trú tại thành phố Hưng Yên.
Quá trình kiểm tra xác minh tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hưng Yên xác định.
Các cá nhân có liên quan hiện không có mặt tại nơi cư trú, không biết đi đâu, làm gì, không liên lạc được.
Nhân thân lai lịch các đối tượng như sau.
Họ và tên Vũ Văn Phong, sinh năm 1965, giới tính nam, nghề nghiệp lao động tự do.
Nguyên quán, xã Thủ Sĩ, Tiên Lữ, Hưng Yên. Hộ khẩu thường trú, thôn Thống Nhất, xã Thủ Sĩ, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Họ tên bố Vũ Văn Long, sinh năm 1945, đã chết. Họ tên mẹ Hoàng Thị Bống, sinh năm 1946, đã chết.
Họ và tên Nguyễn Ngọc Khánh, sinh năm 1979, giới tính nam, nghề nghiệp lao động tự do.
Nguyên quán thị trấn Kiến Sương, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Khẩu thường trú số 20 Nguyễn Danh Đời, tổ 2, phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình. Họ tên bố Nguyễn Đình Kim, sinh năm 1957, đã chết. Họ tên mẹ Hoàng Thị Thùy, sinh năm 1959.
Để phục vụ công tác xác minh vụ việc trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hưng Yên đề nghị các đơn vị, cá nhân.
Nếu phát hiện Vũ Văn Phong, Nguyễn Ngọc Khánh có lý lịch như trên.
Thì thông báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hưng Yên để phối hợp giải quyết.
Địa chỉ: cơ quan cảnh sát điều tra, Công an thành phố Hưng Yên, số 6 Bạch Đằng, Minh Khai, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
liên lạc với điều tra viên phan quang mạnh số điện thoại chín trăm bảy mươi bảy mười chín tám trăm tám mươi sáu
cán bộ điều tra lê văn đoàn số điện thoại chín trăm tám mươi chín ba trăm bảy mươi bảy chín mươi hai
Một thanh niên với biệt danh trên mạng là Hoàng Tử Gió được phát hiện tử vong trong tư thế.

Công an huyện Gia Lâm đang phối hợp cùng với các đơn vị chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong.
Nam thanh niên tên Hoàng Đức Nhân, 29 tuổi, quê ở Quảng Ninh.
Nạn nhân được phát hiện tử vong vào lúc 19 h 30 phút tối qua ngày 5 tháng 10.
Tại một trung cư ở xã Đa Tốn, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Nạn nhân ở chung với hai nam thanh niên khác.
Căn hộ được người này thuê từ 4 đến 5 tháng trước đó với mục đích để kinh doanh.
Cơ quan chức năng đang lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín đối với nạn nhân.
Sau đó sẽ tiến hành các bước điều tra khác.
Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 3 bị can.
Liên quan đến sai phạm trong cấp đất tái định cư tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc.
Vào khoảng đầu tháng 6 năm 2021, qua công tác nắm tình hình.
Việc thực hiện dự án đầu tư xây dựng công trình đường giao thông nối Vinh Cửa Lò giai đoạn 1.
Công an huyện Nghi Lộc phát hiện việc sai phạm trong cấp đất tái định cư tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc.
Sau khi điều tra xác minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghi Lộc đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức xảy ra tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với các bị can Nguyễn Đình Hải.
Nguyên Chủ tịch UBND xã Nghi Phong và Nguyễn Hồng Đức, công chức địa chính xã Nghi Phong.
Về tội danh vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Và Nguyễn Đức Kiên trú tại xóm 4 xã Nghi Phong về tội danh sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Thêm một đường dây đánh bạc khủng vừa bị đưa ra xử lý trước pháp luật.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố 15 bị can trong đường dây.
Ghi số đề liên tỉnh quy mô lớn, mỗi ngày giao dịch gần 1 tỷ đồng để điều tra về tội đánh bạc.
Theo kết quả điều tra ban.
Đầu vào ngày 17 tháng 9, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã triển khai 9 tổ công tác.
Đồng loạt triệt phá 9 địa điểm ghi số đề trên địa bàn thành phố.
Tại các hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 300 triệu đồng tiền mặt, 28 điện thoại di động.
Hai chiếc xe ô tô cùng nhiều phơi đề sổ sách có liên quan.
Cầm đầu đường dây số đề này là Huỳnh Xuân Phong và Trần Thị Thắm.
Hàng ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Và các huyện thị xã của tỉnh Đắk Lắc.
Sau đó Phong sẽ dùng điện thoại để chuyển hết phơi đề cho Trần Thị Út Hiền.
Cho đến cuối ngày, căn cứ vào kết quả sổ số miền Nam và miền Bắc rồi tính toán thắng thua với nhau.
Trung bình mỗi ngày đường dây số đề này giao dịch gần 1 tỷ đồng.
Còn liên quan đến tội phạm ma túy, công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ đối tượng.
Lò Thị Ính sinh năm 1972, trú tại xã Thanh An, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua quá trình trinh sát, công an huyện Bảo Thắng phát hiện đối tượng Lò Thị Ính.
Móc nối với một số đối tượng trên địa bàn huyện Bảo Thắng, tổ chức đường dây vận chuyển.
Mua bán trái phép chất ma túy từ Điện Biên về địa bàn huyện Bảo Thắng tiêu thụ.
Các đối tượng thường chọn khu vực đường biên giới ít người qua lại để tiến hành giao dịch.
Mua bán trái phép chất ma túy để tránh bị cơ quan chức năng phát hiện.
Vào ngày 4 tháng 10, lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Lò Thị Ính.
Khi đang có hành vi vận chuyển trái phép gần 96 gam heroin.
Tại khu vực thôn K8, Bản Việt, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Và hiện nay công an huyện Bảo Thắng đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Hiện nay nhiều địa phương phía Nam mỗi ngày tiếp nhận một lượng lớn người trở về quê.
Như tại An Giang, tiếp nhận hàng ngàn người từ các thành phố và các tỉnh di chuyển tự phát trở về.
Và trước tình hình trên, lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở đã kịp thời tham mưu.
Đề xuất các giải pháp dốc toàn lực để tiếp nhận và đưa bà con trở về địa phương an toàn.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên tại thành phố Long Xuyên.
Tại trường Đại học An Giang và hơn 20 điểm trường của thành phố Long Xuyên.
Đèn vẫn được thắp sáng suốt đêm.
Công tác phối hợp giữa các lực lượng luôn sát sao, chặt chẽ.
Tất cả đều đồng lòng, dốc sức vì nhiệm vụ chung.
Để những đồng hương xa quê được trở về nhà một cách an toàn nhất.
Chúng tôi đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ.
Một là ngay khu vực T2 là chúng tôi cho tổ chức đón bà con.
Và chúng tôi sẽ phân bổ đi theo từng đoàn, từng lượt.
Mỗi đoàn từ 500 đến 700, thậm chí có đoàn 1.000.
Cái thứ hai là chúng tôi cho dẫn đoàn và chúng tôi đảm bảo.
Ninh trật tự trên các tuyến đường đi, tránh cho người dân là gặp phải tai nạn.
Hoặc là ùn ứ ảnh hưởng đến các cái hoạt động của lưu thông của người dân khác.
Chúng tôi cho chốt chặn các cái ngã ba, ngã tư trên địa bàn.
Để không để người dân bị sót lại.
Tại điểm cách ly tạm thời, luôn có cán bộ chiến sĩ túc trực 24 trên 24 giờ.
Để phân loại, sàng lọc, khảo sát ban đầu, liên hệ và bàn giao.
Cho các huyện, thị xã, thành phố để tính toán và có phương án cách ly thích hợp.
Ngoài cái công tác đảm bảo an ninh trật tự và cái công tác mà giúp cho ban chỉ đạo.
Để mà quá trình phân loại vận chuyển á.
Ở đây thì chúng tôi cũng làm thêm công tác tuyên truyền.
Cũng đảm bảo sự tin tưởng người dân.
Vào cái chính quyền địa phương.
Qua đó thì cũng tạo cái sự tin tưởng, qua cái sự tin tưởng.
Người dân chấp hành tốt hơn cái vấn đề mà công tác phòng chống dịch.
Ở đây và cũng khi về địa phương.
Sự cố gắng nỗ lực của lực lượng chức năng.
Những hộp cơm, ly nước phần nào ấm lòng những người con xa quê.
Động viên họ thêm nghị lực, tích cực.
Nghiêm chỉnh chấp hành tốt các quy định phòng chống dịch.
Tại các khu tạm cách ly cũng như sau khi đi về địa phương.
Anh ở đâu về?
Bình Dương.
Anh mới về từ lúc nào à?
Về 4 giờ chiều ngày hôm qua.
Chấp nhận giờ đây đi cách ly mà.
Về quê nhà mình được hộp cơm là quá nghĩa tình.
Theo số liệu thống kê đến hết ngày 5 tháng 10.
Đã có trên 35.000 người dân từ các tỉnh thành phố.
Về đến An Giang và bà con cũng đã được nhanh chóng.
Sắp xếp hỗ trợ về địa phương cách ly theo đúng quy định.
Với lực lượng công an nói riêng và lực lượng chống dịch.
Toàn tỉnh nói chung thì việc đảm bảo an ninh an toàn.
Cho bà con. Không.
Chỉ là nhiệm vụ phải làm mà còn chính là cái tình.
Cái nghĩa đồng bào.
Là giả với ý định là qua chốt kiểm soát, đối tượng Phạm Thanh Nhơn.
Sinh năm 1995, trú tại huyện Rồng Trôm vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 24 tháng 9 tại chốt kiểm soát.
Dịch bệnh COVID-19 thuộc xã Phú Phụng, huyện Chợ Lách.
Tổ công tác công an huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre đã phối hợp.
Với công an xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Kiểm tra xe ô tô do Phạm Thanh Nhơn điều khiển.
Quá trình kiểm tra, Phạm Thanh Nhơn xuất trình một giấy đi đường.
Do Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bến Tre ký có dấu hiệu làm giả.
Nên tổ công tác đã mời đối tượng về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Nhân khai nhận đã lên mạng mua giấy đi đường giả.
Với giá là 150 đồng để qua các chốt kiểm soát.
Kiểm tra phương tiện, cơ quan chức năng phát hiện thêm 6 giấy đi đường khác của đối tượng.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, một đối tượng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bắc Kạn bắt quả tang và thu giữ hơn 100 gram cùng hơn 500 triệu đồng.
Tại Nông Thượng, thành phố Bắc Kạn, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn bắt quả tang đối tượng.
Lâm Văn Kiến, 59 tuổi, trú tại huyện Ba Bể, đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ Thái Nguyên về Ba Bể để tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ có 3 gói khối lượng hơn 100 gram, 10 viên hồng phiến và một gói nhỏ hồng phiến.
Dạng bột màu trắng hồng, một điện thoại di động, một xe ô tô và 5 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ số tiền 500 triệu đồng.
Và một số đồ vật tài sản khác có liên quan.
Để có tiền đánh bạc, Nguyễn Duy Khánh sinh năm 1990, trú tại huyện Chợ Mới.
Đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 960 triệu đồng của người quen.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Duy Khánh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, trong khoảng thời gian từ ngày tám.
Cho đến ngày 19 tháng 3 năm 2021, Khánh đăng ký tài khoản đánh bạc.
Trên trang web W88 để tham gia đánh bạc online trên mạng và thua với số tiền.
Gần 600 triệu đồng.
Để tiếp tục có tiền đánh bạc, Khánh đã tìm cách mượn của bà Nguyễn Thị Niềm.
trú tại thành phố Long Xuyên số tiền 130 triệu đồng rồi đem nạp vào tài khoản.
Tham gia đánh bạc online sau đó bị thua hết.
Sau đó Khánh tiếp tục dùng thủ đoạn gian dối tạo niềm tin để bà Niềm.
Cho Khánh vay thêm nhiều lần.
Với số tiền hơn 830 triệu đồng. Số tiền trên Khánh tiếp tục nạp vào tài khoản.
Chơi đánh bạc online và tiêu xài cá nhân.
Khi đến hạn trả nợ, bà Niềm không liên lạc được với Khánh cho nên đã đến.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tố giác hành vi của Khánh.
Công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa tiến hành bắt giữ Nguyễn Hữu Phú.
Sinh năm 1996, trú tại xã Lộc Bổn, huyện Phú Lộc về hành vi trộm cắp tài sản.
Đáng chú ý, nạn nhân bị mất trộm lại chính là dì ruột của Phú.
Theo điều tra ban đầu, do mối quan hệ họ hàng với chị Ngô Thị Hường ở xã Lộc Sơn.
Huyện Phú Lộc, Phú thường xuyên đến nhà chị Hường chơi và biết chỗ chị Hường.
Thương cất tài sản cũng như là cất chìa khóa tủ.
Vào ngày 25 tháng 9, lợi dụng lúc chị Hường đi vắng, Nguyễn Hữu Phú đến nhà.
Mở tủ và lấy trộm hơn 10 triệu đồng.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng Phú khai nhận đã lấy trộm của chị Hường.
Chín chiếc nhẫn, hai dây chuyền, một đôi bông tai, một chiếc lắc vàng 24K và số vàng trộm cắp được.
Phú đem bán với số tiền hơn 70 triệu đồng, sau đó đã tiêu xài cá nhân hết.
Còn tại Khánh Hòa có một nhóm tội phạm chuyên cướp giật tài sản vừa bị công an.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa triệt phá, bắt giữ hai đối tượng, thu giữ một số.
Tăng vật có liên quan đến các vụ cướp giật trên địa bàn.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Bùi Hữu Cao và Nguyễn Trí Hảo.
Qua điều tra bước đầu.
Hai đối tượng khai nhận từ đầu tháng 3 cho đến nay.
Hai đối tượng đã thực hiện 5 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Cướp được ba điện thoại.
Thủ đoạn của hai đối tượng là vào các buổi trưa hoặc buổi tối.
Hai đối tượng đi trên hai xe máy bám theo những người phụ nữ đi một mình.
Cả hai sẽ đi theo.
Khi chủ nhân sơ hở vừa điều khiển xe vừa sử dụng điện thoại.
Một đối tượng sẽ ra tay giật tài sản.
Còn đối tượng còn lại sẽ ngăn cản nếu như có người truy đuổi.
Qua khám xét, cơ quan công an đã thu giữ hai xe máy là phương tiện gây án.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Tòa án Nhân dân huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa ngày hôm qua vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án.
Theo thủ tục rút gọn và tuyên phạt 9 tháng tù giam đối với bị cáo Phan Đình Duy.
chú xã Vạn Khánh, huyện Vạn Ninh về tội chống người thi hành công vụ.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19 tại địa phương.
Vào chiều ngày 29 tháng 8.
Sau khi uống bia ở một khu rẫy tại xã Vạn Phước.
Phan Đình Duy điều khiển xe máy chở theo một người phụ nữ đi về xã Vạn Long.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín đặt tại khu vực giáp danh giữa hai xã Vạn Khánh và Vạn Long.
Duy và người phụ nữ bị cán bộ trực chốt phát hiện không mang khẩu trang và có ý định vượt chốt.
Nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Không chấp hành, Duy còn lớn tiếng chửi bới, thách thức lực lượng trực chốt.
Đồng thời xô đổ xe máy và đòi đốt xe.
Thấy Duy manh động, có hành vi chống đối nên lực lượng công an đã khống chế đối tượng.
Trước tòa, bị cáo Phan Đình Duy đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phan Đình Duy 9 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Hà Nội.
Công an Hà Nam vừa phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với trường hợp.
Đăng thông tin sai sự thật về dịch COVID-19 trên mạng xã hội.
Qua tài liệu thu thập, ngày 30 tháng 9, Phòng An ninh mạng và Phòng phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an Hà Nam đã phát hiện tài khoản Facebook của một trường hợp trên địa bàn xã An Lão.
Huyện Bình Lục đăng thông tin sai sự thật liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Tại cơ quan chức năng, chủ tài khoản này đã thừa nhận việc đăng thông tin của mình.
Về tình hình dịch COVID-19 trên mạng xã hội Facebook là sai sự thật và tự giác gỡ bỏ thông tin.
Cam kết không tái phạm.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 5 triệu đồng.
Đối với chủ tài khoản về hành vi thông tin sai sự thật.
Liên quan đến hai băng nhóm ở Phú Quốc mâu thuẫn đánh nhau làm một người chết.
hai người bị thương xảy ra vào ngày 26 tháng 9 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ 33 đối tượng.
Về hành vi cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công.

Đó giữa Nguyễn Hoàng Nhật trú tại thành phố Phú Quốc.
Và Đàm Văn Ngàn, chú tỉnh Bắc Giang xảy ra mâu thuẫn trong việc bao chiếm mua bán đất rừng.
Do nhà nước quản lý thuộc tổ 9 ấp Chuồng Vích, xã Gành Dầu.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 26 tháng 9, Nhật cầm đầu khoảng 20 đối tượng.
Chuẩn bị hung khí đến khu vực ấp Chuồng Vích, xã Gành Dầu.
Tìm nhóm người của Ngàn để giải quyết mâu thuẫn thì xảy ra đánh nhau, làm một người chết và hai người bị thương.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường, các đối tượng nhanh chóng tẩu thoát.
Tại hiện trường, công an thu giữ 10 khiên đỡ đạn, 4 áo giáp, 16 ống tuyếp sắt nhọn, một búa, 10 dao tự chế, 9 cây dựa.
Sau khi sự việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc đã bắt giữ 33 đối tượng.
Khi bị phát hiện mang theo hung khí để.
Khu vực các tỉnh thành phía Nam di chuyển về quê qua địa bàn thủ đô, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội tổ chức đón, dẫn an toàn qua các tuyến đường thủ đô đến khi được tiếp nhận bởi cơ quan chức năng các tỉnh lân cận.
Anh Giàng A Thào làm việc tại Bình Dương nhiều năm nay.
Tuy nhiên do ảnh hưởng của dịch bệnh đã khiến cuộc sống gặp nhiều khó khăn và quyết định về quê tại tỉnh Sơn La.
Sau 3 ngày đã đi từ Bình Dương ra đến thành phố Hà Nội.
Đây là một trong rất nhiều trường hợp người lao động.
Di chuyển từ một tỉnh thành phía Nam để về quê trong thời gian vừa qua.
Về quê và cả bà con người dân là người Sơn La nó về quê hết. Và năm nay về hết mấy trăm người.

nó đi nó không có bị mưa
nó đi và nó xe nó lại có người thì xe không an toàn
Là bây giờ là nó là.
chúng tôi rất cảm ơn nhà nước quân tâm đến bà con nhân dân làm việc khó khăn thì rất là cảm ơn
Theo ghi nhận thực tế, chỉ trong buổi sáng ngày hôm nay.
Đã có hơn 1.000 người.
Trong đó gồm cả phụ nữ, trẻ em, di chuyển dọc quốc lộ 1A, đường Hồ Chí Minh ngang qua Hà Nội.
Để về các tỉnh miền núi phía Bắc.
Đa phần trong số họ là bà con dân tộc thiểu số nghèo ở nhiều tỉnh như Sơn La, Điện Biên, Lai Châu.
Vào các tỉnh miền Nam mưu sinh nhưng không thể trụ lại.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đối với những trường hợp không có phương tiện.
Lực lượng chức năng đã tổ chức các đoàn xe buýt, đồng thời lực lượng cảnh sát giao thông chủ động lên các phương án.
Hướng dẫn người và phương tiện đi theo đúng lộ trình, bố trí hai xe dẫn đường để đưa đoàn qua địa bàn thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi giúp đỡ người dân hướng dẫn về các thủ tục khai báo y tế.
Thì các lực lượng chức năng cũng tổ chức đưa các đoàn vào hỗ trợ lương thực đến người dân.
Trong lúc chờ đợi phương tiện đưa đón qua địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo lực lượng chức năng, sau khi được đưa qua địa bàn Hà Nội.
Các địa phương giáp danh cũng bố trí phương tiện để đón người lao động.
Dự kiến lượng người và phương tiện vẫn tiếp tục qua địa bàn thành phố Hà Nội trong những ngày tới.
Đây cũng là thời điểm các lực lượng chức năng có mặt ứng trực tại khu vực cửa ngõ thành phố.
Tổ chức hỗ trợ giúp đỡ người dân về quê an toàn.